Từ khi khởi nghiệp với 3 lần thành lập doanh nghiệp đã giúp Tuyên đúc rút ra cho mình một kinh nghiệm.
Đó là cần phải được đào tạo để có kiến thức quản trị kinh doanh cho những người trẻ khởi nghiệp.
Nếu không được đào tạo, có thể doanh nghiệp vẫn kinh doanh và tạo ra lợi nhuận.
Nhưng phải đánh đổi bằng nhiều thời gian và nhiều thất bại.
Sau một thời gian mở công ty thì tôi cũng vật lộn với công ty khoảng tầm gần 2 năm.
Và bắt đầu tôi mới nhận ra rằng là cái việc mà từ mình là một kỹ thuật mở một công ty ra thì nó gặp rất, rất nhiều khó khăn và trong kinh doanh.
Không phải là cứ có nghĩa là mình giỏi về chuyên môn là mình có thể kinh doanh được.
Và lúc đó bắt đầu tôi đi học.
Quay trở lại mình thấy là cái việc học ấy nó là lý thuyết, còn việc thực hành ấy nó là quan trọng.
Nhưng mà không thể nào mà thiếu cái việc mà lý thuyết.
Mình phải nắm được khá là vững thì mình mới nhuần nhuyễn được vào thực hành.
Các doanh nghiệp khởi nghiệp của Việt Nam có ý tưởng tốt, khả năng làm việc cao.
Nhưng kinh nghiệm quản trị doanh nghiệp thì còn rất yếu và thiếu.
Có nhiều nguyên nhân.
Nguyên nhân chính xuất phát từ việc thiếu vốn, chiếm khoảng 40.
Thiếu kinh nghiệm thực tế trong môi trường kinh doanh chiếm khoảng 30%.
Và quan trọng nhất là thiếu kiến thức về quản trị điều hành doanh nghiệp vừa và nhỏ chiếm 50%.
Chính điều này đã làm chết yểu một tỷ lệ không nhỏ doanh nghiệp khởi nghiệp ngay trong 1, 2 năm đầu tiên.
Thứ nhất là khó khăn về nguồn tài chính.
Thứ hai là về vấn đề làm cách nào để đưa sản phẩm đưa đến khách hàng.
Làm cách nào để tiếp cận họ và làm cách nào để thu lợi nhuận về.
Có doanh thu và tạo ra lợi nhuận cho doanh nghiệp mình.
Cái đó là một trong những cái vấn đề rất là khó khăn của một doanh nghiệp.
Của một người mới bắt đầu có ý tưởng cho đến quá trình tạo lập doanh nghiệp.
Việc đào tạo thứ nhất là để tạo ra một sản phẩm và đưa ra ý tưởng.
Từ quá trình đưa ra ý tưởng.
thì quá trình tạo luật doanh nghiệp
Rồi hoạt động thì nó phải có rất nhiều kiến thức.
Nhất là về kiến thức, về rất rất rất nhiều mảng.
Và cái việc đào tạo thì tất nhiên là kèm theo đó cái việc đào tạo rất là cần thiết.
Đây được chỉ ra là điểm yếu của các lãnh đạo doanh nghiệp tại Việt Nam.
Nhưng điểm yếu đó có thể khắc phục được bằng hình thức đào tạo.
Muốn kinh doanh thành công, trước hết phải có kỹ năng kinh doanh.
Phải học cách kinh doanh.
Phải vận dụng khéo léo các kỹ năng trong kinh doanh một cách hiệu quả.
Đúng đắn và sáng tạo.
Việc trang bị kiến thức kinh doanh đầy đủ, hiểu biết về thị trường.
Mô hình quản trị kinh doanh sẽ chấp cánh cho các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Vì vậy, đào tạo theo hướng thực tiễn cho các doanh nghiệp khởi nghiệp là hết sức cần thiết.
Để các doanh nghiệp không bị giải thể chỉ vì thiếu hiểu biết.
Việt Nam đang là một cái đất nước mà chúng ta được coi là con hổ nhỏ của châu Á.
Tốc độ phát triển của mình rất nhanh, rất là ổn định qua các năm.
Và cũng chính vì là đất nước chúng ta rất là non trẻ về mặt kinh tế.
Nên thành ra nó lại là một cái điều kiện rất là thuận lợi để sinh sôi nảy nở những mô hình mới.
Và những cái nền kinh tế mới.
Tuy nhiên, những cái doanh nghiệp mà đang khởi nghiệp ở tại Việt Nam thời điểm hiện tại thì.
Cũng gặp phải một số cái thiệt thòi khác với những cái đất nước mà về mặt hạ tầng.
Về mặt sự quan tâm của tất cả các bên.
Cũng như là về các cái luật định và chính sách.
Cũng như là những cái chính sách, đặc biệt là những chính sách hỗ trợ phát triển nó có sẵn.
Thì đất nước chúng ta là các bạn khởi nghiệp khá là vất vả trong cái vấn đề là.
Không những là các nguồn lực các bạn làm có là hạn chế.
Hơn thế nữa thì sự hỗ trợ từ các bên nó vẫn chưa được dồi dào.
Và ngoài ra nữa thì chính vì cái phong trào này nó vẫn còn đang tự phát và nhỏ lẻ.
Nên là những cái vấn đề nền tảng mang tính kiến thức, mang tính thông tin.
Thì các bạn chưa nắm được rõ.
Vì vậy nên là cái số lượng, cái tỷ lệ doanh nghiệp, những cái doanh nghiệp thành công.
Và tuổi thọ các doanh nghiệp trẻ ở Việt Nam là không quá cao.
Và cái này cũng nằm ở nguyên do ở việc là vì bất cứ một cái doanh nghiệp nào.
đặc biệt là những doanh nghiệp sống trong thị trường việt nam
Với từng đấy biến đổi, từng đấy sự phát triển nóng.
Thì đều cần phải có một cái nền tảng vững chãi trong vấn đề là mô hình kinh doanh.
Trong vấn đề về quản lý tài chính, quản lý nhân sự, quản lý quy trình.
Và những cái kiến thức đó thì rất là khó trong ngày 1, ngày 2 mà chúng ta có thể hiểu được.
Nên là những cái buổi mà chúng ta dùng để mà đào tạo các cái bạn doanh nghiệp trẻ.
Về các cái mô hình kinh doanh, cách hình thành một doanh nghiệp, cách quản lý một doanh nghiệp.
Thì nó lại là tối quan trọng đối với cái sự sinh tồn.
Đối với cái sự gọi là phát triển thành công của một doanh nghiệp hiện nay tại Việt Nam. Những mô hình đào tạo mà một tổ chức như WeCreat Việt Nam, một sáng kiến công tư hợp tác giữa Bộ Ngoại giao Mỹ, tổ chức Greenfield Work của Mỹ và Việt Nam tạo ra thực sự hiệu quả. WeCreat tạo điều kiện cho các startup tiếp cận với công cụ diễn họa mô hình kinh doanh đến từ Mỹ. Công cụ này được hình tượng hóa bằng sơ đồ thông minh logic.
Không lý thuyết suông với các setup trẻ.
Việc đào tạo cho các lãnh đạo doanh nghiệp được xây dựng bài bản dựa trên việc trải nghiệm và thực tế.
Phương pháp huấn luyện sẽ giúp học viên chủ động tư duy, chủ động thu nhận kiến thức.
Cái công cụ này là giúp cho các bạn có thể tự kiểm định cái mô hình của mình.
Và xác định xem là cái mô hình của mình còn có những cái điểm khuyết gì.
Còn cần phải bổ sung thêm gì.
Và cùng với cái sự đóng góp của mentor thì các bạn sẽ xây dựng một cái mô hình bền vững cho doanh nghiệp của mình.
Đến với chúng tôi thì các bạn có rất là nhiều khó khăn.
Thông thường mọi người sẽ nói đến là khó khăn về tiền vốn.
Sẽ khó khăn về nhân sự, khó khăn về việc bán hàng và khó khăn về việc phát triển thị trường.
Khi mà sử dụng cái công cụ bảng điểm mô hình kinh doanh.
Thì các bạn đã một phần giải quyết được những khó khăn đấy.
Mà để có thể thực hiện những kế hoạch với cái chi phí hợp lý, cái chi phí nhỏ.
Nhưng lại tạo ra hiệu quả lớn mà làm bán được cái hàng hóa của mình rất là tốt.
Hàng hóa dịch vụ rất là tốt.
Cùng với các mentor, các anh chị là những người đã đi trước.
Những người đã trải qua những câu chuyện này.
Những người đã phải trả giá cho những cái sai lầm của mình trước kia.
Những người đã phải tự mày mò để tìm ra cái con đường thành công.
Thì các anh chị sẽ có những câu hỏi dẫn dắt để giúp các bạn rút ngắn được cái khoảng thời gian đó.
Mà các bạn sẽ có được một cái kế hoạch hành động nó chắc chắn, nó hiệu quả và bền vững hơn.
Hơn nữa, trên mô hình này, các start up sẽ đưa chính dự án của mình vào.
Để tự đưa ra mô hình kinh doanh cho dự án khởi nghiệp của mình.
Mọi vấn đề của doanh nghiệp sẽ được bộc lộ qua chính mô hình kinh doanh này.
Người chủ doanh nghiệp sẽ thấy được.
Những ưu nhược điểm trong quá trình vận hành doanh nghiệp.
Chúng tôi đến và nhìn vào những mô hình kinh doanh của các bạn.
Thì có thể nhìn thấy sự khuyết thiếu trong những cái góc nhìn của các bạn trong vấn đề khởi tạo doanh nghiệp.
Và trên cơ sở đấy thì tại đây chúng tôi có những người làm luật sư.
Những người các đơn vị của chính phủ.
Có những mentor khác thì là những nhà đầu tư nước ngoài.
Và mỗi một mentor ở đây, bao gồm có cả tôi.
Thì đều có đóng góp cho các bạn ấy trên phương diện là góc nhìn hay là kiến thức hay kinh nghiệm của bản thân mình.
Và làm sao cho để khi các bạn ra khỏi đây.
Thì các bạn ấy đã có được một cái góc nhìn về kinh doanh một cách đúng đắn hơn.
Có một cái mô hình kinh doanh mà bạn ấy mang về được.
Mà nó khá là đầy đủ với những cái nốt và những cái sự hoạch định mà nó ở mức sơ bộ nhất.
Nhưng đầy đủ và trọn vẹn nhất với một cái sự khuyến khích của mỗi một người ở đây.
Để mà kiểm chứng lại cho các bạn những cái giả định của các bạn đã chuẩn xác hay chưa.
Những cái thông tin về thị trường các bạn đã nắm hay chưa?
Và ngay cả những cái nghiệp vụ về quản lý doanh nghiệp, quản trị mà chúng tôi có thể đưa cho các bạn được.
Đối với các startup trẻ.
Họ cần được hướng dẫn bởi những mentor giàu kinh nghiệm và tâm huyết.
Bởi vậy, vận hành một dự án kinh doanh mang ý nghĩa sống còn cho doanh nghiệp.
Ở đây có các mentor là những người đã thành công.
Là những chuyên gia đến từ các nước có phong trào khởi nghiệp phát triển như Hàn Quốc, Mỹ.
Quá trình làm việc với họ là cơ hội hiếm mà WeCreat mang lại cho các startup Việt.
Giúp các doanh nghiệp tương lai có tầm nhìn chiến lược.
Có tư duy về thị trường, vốn, nhân lực để bắt tay vào vận hành doanh nghiệp của mình.
Các start up được góp ý, chia sẻ thẳng thắn cho mô hình kinh doanh của mình.
Để hoàn thiện và cải tiến mô hình kinh doanh nhằm tìm ra phương pháp tối ưu nhất.
Chị Phạm Thu Thảo là founder của Babu Việt Nam.
Một hãng quần áo an toàn cho trẻ em, thân thiện với môi trường.
Tìm tòi học hỏi, Thu Thảo tham gia chương trình đào tạo Quegrade.
Nơi cung cấp cho Thảo những kiến thức, kỹ năng nền tảng trong quản trị doanh nghiệp.
Đồng thời tư vấn cho Thảo để có một mô hình kinh doanh phù hợp nhất với dự án mà Thảo đang triển khai.
Trong vòng một năm, công ty Babu Việt Nam đã có nhiều hoạt động nổi bật.
Gia tăng doanh số bán hàng lên 20 lần và tạo ra gần 70 việc làm mới.
Khi tôi tiếp cận với WeCreat thì tôi mới được biết đến cái gọi là mô hình kinh doanh.
Một cách nó bài bản và một cách nó thiết thực để ứng dụng cái gọi là mô hình kinh doanh vào trong cái mô hình kinh doanh thực tế của Bu.
Phải nói rằng là để đến được cái mô hình kinh doanh ngày hôm nay thì chúng tôi cũng đã áp dụng, đã vận dụng và để thay đổi rất nhiều.
Và tôi tin rằng là chúng tôi vẫn còn ứng dụng cái kiến thức về mô hình kinh doanh để giúp duy trì và phát triển Bu cho tương lai.
Các doanh nghiệp khởi nghiệp được kỳ vọng sẽ tạo sự tăng trưởng kinh tế.
đóng góp tích cực vào phát triển kinh tế xã hội của nước ta.
Có nhiều cách để dẫn tới thành công cho mỗi doanh nghiệp.
Nhưng được đào tạo bài bản sẽ tạo ra nền tảng tốt cho các doanh nghiệp.
Giúp các doanh nghiệp khởi nghiệp non trẻ tự chủ được trên thị trường và phát triển bền vững.